Tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Kon Tum đã tổ chức Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Kon Tum lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Tham gia đại hội có 241 đại biểu là những cán bộ hội, đoàn viên ưu tú, tiêu biểu cho trí tuệ nhiệt huyết, hoài bão lớn, đại diện cho hơn 298.000 hội viên thanh niên trong toàn tỉnh về dự đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, tổ chức hội các cấp đã bám sát, cụ thể hóa và thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Kon Tum lần thứ 6.
Với tinh thần đâu đảng cần, thanh niên có, việc gì khó có thanh niên, nhiều chương trình phong trào được các cấp hội thực hiện sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, có tính xã hội rộng rãi.